Cách chuyên môn để mở trung tâm. Clip đạt gần 3 triệu lượt xem trên YouTube chỉ trong vòng 2 tuần, đề cập đến một chủ đề không mới nhưng cũng chưa bao giờ cũ.
Dan Howard, một người Mỹ sống và làm việc tại Việt Nam, bằng việc cho bố mẹ mình nghe thử vài câu tiếng Anh do các giáo viên người Việt Nam nói.
Đã dẫn chứng cho thấy rằng bố mẹ anh hầu như không hiểu gì, để từ đó chỉ ra điểm yếu trong cách phát âm của người Việt.
Đặc biệt, clip này còn gây chú ý hơn nữa khi những lỗi sai cơ bản này lại rơi vào những người Việt được cho là giáo viên dạy tiếng Anh online.
Sau clip này của Đen đã có rất nhiều ý kiến trái chiều trong cộng đồng những người học tiếng Anh.
Tuy nhiên, ngoài câu chuyện đúng sai về cách thể hiện sao cho tế nhị, thì clip đã phần nào phản ánh đúng thực trạng dạy và học tiếng Anh ở Việt Nam hiện nay.
Thời điểm bây giờ ấy, để học tiếng Anh thì có lẽ là các bạn chả có khó khăn gì cả, bởi vì là thầy giáo quá là nhiều, thầy giáo giỏi quá nhiều và tài liệu thì vô vàn.
Nhưng có vẻ như là không phải như vậy khi mà chúng ta nhìn vào thực tế, bởi vì là khi mà chúng ta sống trong thời đại của chia sẻ Facebook này, của mạng xã hội.
Thì thực tế cái việc mà có quá nhiều luồng thông tin, quá nhiều các tài liệu như thế lại khiến cho các bạn bị ngợp và không biết bắt đầu từ đâu.
Nếu nói tiếng Anh mà người bản ngữ nghe không hiểu thì đã đến lúc chúng ta nên đặt câu hỏi học tiếng Anh để làm gì? Vì muốn sử dụng được tiếng Anh hay chỉ vì bằng cấp, chứng chỉ?
Chúng ta sẽ hội nhập với quốc tế như thế nào khi số điểm IELTS, TOEFL chỉ là những con số và nhiều lúc nó cũng không phản ánh được trình độ thật sự của người dự thi?
Hầu hết người Việt học tiếng Anh từ những năm còn ngồi trên ghế nhà trường với các thầy cô người Việt.
Do đó, việc tiếp xúc với cách phát âm thiếu chính xác không phải từ người bản ngữ có thể tạo nên những vết hằn trong trí nhớ của bạn, dẫn đến việc khó chỉnh sửa lại phát âm chính xác sau này.
Để đảm bảo nghe và nói chính xác, hãy đảm bảo bạn học trực tiếp từ người bản địa.
Nếu bạn đã rời khỏi ghế nhà trường và không còn nhiều thời gian cho việc luyện nghe nói tiếng Anh.
Vậy thì việc học với giáo viên bản ngữ lại càng quan trọng, bảo đảm hiệu quả và tiết kiệm thời gian của bạn hơn. Theo con số thống.
Kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo năm 2016, trên 50% giáo viên tiếng Anh bậc tiểu học chưa đạt chuẩn.
Ở bậc phổ thông cơ sở là 60%, còn ở bậc trung học phổ thông là 75%.
Ngay cả những trung tâm tiếng Anh có người nước ngoài giảng dạy, không phải ai cũng có nghiệp vụ về sư phạm.
Thậm chí khách du lịch cũng có thể đứng lớp giảng dạy.
Theo cái khảo sát năm 2014 của tổ chức giáo dục là Education First, là tổ chức chuyên về đào tạo ngoại ngữ.
Có đưa ra một cái bài thi đánh giá về cái mức độ thành thạo sử dụng tiếng Anh của các quốc gia, trong đó có Việt Nam.
Theo thang đánh giá đó thì Việt Nam hiện giờ là đang ở mức 2 trên 5 từ dưới lên về cái mức độ thành thạo.
Tức là nếu mà xét ra thì cái khả năng sử dụng tiếng Anh của người Việt Nam tương đối là thấp.
Nếu so cùng với các nước trong khu vực thì Việt Nam hiện giờ mới đứng trên Kazakhstan hay là Campuchia.
Ở dưới mình một chút thì có Trung Quốc và ở trên mình thì có rất nhiều quốc gia như là Malaysia, Singapore, Indonesia.
Hay là Nhật Bản, Hàn Quốc, Đài Loan.
Hồng Kông. Thì qua cái con số đó có thể thấy là cái khả năng sử dụng ngôn ngữ của mình hiện là chưa được cao.
Thực trạng của ngành giáo dục hiện nay vẫn đang là một bài toán khó đối với cả xã hội.
Chính bởi vậy, những clip như của Đen, dù với mục đích gì.
Thì cũng đã gióng lên một hồi chuông cảnh báo về thực trạng dạy và học tiếng Anh ở nước ta hiện nay.
Vẫn biết đây là câu chuyện biết rồi khổ lắm nói mãi.
Nhưng một lần nữa chúng ta phải giật mình nhìn lại, tiếp thu và thay đổi.
Hay vẫn cố chấp biện minh cho sai lầm của mình, đó là sự lựa chọn của mỗi người.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ để ngỏ khả năng rút khỏi Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ.
Nga ủng hộ vai trò hòa giải khủng hoảng vùng vịnh của.

Quý vị và các bạn, Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa cho biết sẽ sớm khởi động tiến trình rút khỏi Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ NAFTA gồm Mexico, Mỹ và Canada.
Tuyên bố của ông Trump được cho là gây bất ngờ trong bối cảnh vòng đàm phán đầu tiên giữa các bên về điều chỉnh hiệp định vừa mới kết thúc hôm 20 tháng 8 vừa qua.
Theo Tổng thống Donald Trump, Mexico hiện đang gặp khó khăn trong các cuộc đàm phán về việc điều chỉnh lại NAFTA.
Một trong những thỏa thuận thương mại mà ông cho là tồi tệ nhất cho đến nay.
Theo ông, cần phải khởi động tiến trình.
Dỡ bỏ thỏa thuận này trước khi có thể đạt được một thỏa thuận công bằng.
Cũng theo người đứng đầu chính phủ nước Mỹ, cho dù bằng bất cứ cách nào.
Mexico cũng phải thanh toán một phần chi phí xây dựng bức tường trên biên giới chung với Mỹ.
Dự kiến các vòng đàm phán tiếp theo của NAFTA sẽ diễn ra lần lượt tại Mexico từ ngày 1 đến ngày 5 tháng 9.
Tại Canada vào cuối tháng 9 và tại Mỹ trong tháng 10.
Phản ứng trước việc Triều Tiên phóng tên lửa đạn đạo sáng ngày 29 tháng 8.
Bộ Ngoại giao Hàn Quốc đã hối thúc Bình Nhưỡng lựa chọn đối thoại.
Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc dự kiến sẽ tổ chức họp khẩn.
Để thảo luận về động thái mới nhất này của Triều Tiên vào cuối ngày theo yêu cầu của Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc.
Phát biểu trước báo giới, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Hàn Quốc kêu gọi Triều Tiên lựa chọn con đường hướng tới thương lượng càng sớm càng tốt.
Triều Tiên nên chọn con đường hướng tới thương lượng càng sớm càng tốt, như một sự thừa nhận rằng phi hạt nhân hóa là giải pháp duy nhất.
Để đạt được sự phát triển kinh tế cũng như an ninh khu vực, chứ không phải liên tiếp có các.
Hàn Quốc sẽ phối hợp với đồng minh Mỹ đáp trả mạnh mẽ nếu Triều Tiên tiếp tục chương trình tên lửa và hạt nhân.
Bộ Thống nhất Hàn Quốc cũng khẳng định chính phủ nước này sẽ có nỗ lực ngoại giao để giải quyết vấn đề hạt nhân của Triều Tiên một cách hòa bình.
Nhưng cũng sẽ phản ứng cứng rắn trước các động thái của Bình Nhưỡng.
Bộ Ngoại giao Trung Quốc cũng khẳng định căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên đã lên đến đỉnh điểm.
Đồng thời hối thúc các bên kiềm chế, tái khẳng định kêu gọi đàm phán hòa bình để giải quyết vấn đề Triều Tiên.
Nga không muốn cạnh tranh với bất kỳ nước nào trong việc giải quyết căng thẳng ngoại giao giữa Qatar và bốn nước Ả Rập.
Đồng thời luôn ủng hộ vai trò hòa giải của Kuwait đối với cuộc khủng hoảng này.
Đây là tuyên bố của Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov tại Kuwait nhân chuyến thăm chính thức tới khu vực vùng vịnh.
Phát biểu tại Kuwait, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov nhấn mạnh Nga ủng hộ sáng kiến của Kuwait.
Trong vai trò làm trung gian hòa giải cho cuộc khủng hoảng ngoại giao giữa Qatar với bốn nước Ả Rập vùng Vịnh láng giềng.
Ông cũng bày tỏ tin tưởng rằng sáng kiến của Kuwait sẽ có tác động tích cực tới tình hình hiện nay.
Ông Lavrov cũng cho biết thêm, Moscow sẵn sàng hỗ trợ các bên liên quan dưới mọi hình thức có thể chấp nhận.
Để tìm kiếm giải pháp cho cuộc khủng hoảng ngoại giao hiện nay.
Bên cạnh đó, Nga cũng hối thúc Qatar và bốn nước Ả Rập từ bỏ những biện pháp đối đầu.
Trước đó, Ngoại trưởng Nga đã có cuộc gặp với các nhà lãnh đạo của Kuwait và có cuộc hội đàm về quan hệ song phương.
Tình hình tại vùng vịnh và nhiều vấn đề quốc tế cùng quan tâm khác.
Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO đã bắt đầu cuộc tập trận phòng không, không quân.
Quy mô lớn trên lãnh thổ Cộng hòa Séc với sự tham gia của hơn 1.300 binh sĩ và gần 40 máy bay.
Từ 18 nước thành viên và các đối tác của NATO.
Giám đốc phụ trách báo chí của cuộc tập trận, bà Denisa Vegnerova.
Cho biết các hoạt động tập trận sẽ tập trung vào việc tăng cường khả năng liên lạc trong tác chiến trên không.
Chẳng hạn như việc cung cấp thông tin về mục tiêu cho phi công lái máy bay chiến đấu.
Và điều khiển vũ khí tấn công mục tiêu.
Đã có nhiều tình huống chiến đấu giả định được đặt ra dựa trên thực tiễn và kinh nghiệm.
Triển khai hoạt động quân sự của NATO ở nước ngoài và nguy cơ của các mối đe dọa toàn cầu.
Đó có thể là việc tấn công của các mục tiêu di động hay phục kích các đoàn xe quân sự.
Theo kế hoạch, cuộc tập trận sẽ kéo dài đến ngày 12 tháng 9. Những thông tin quốc.